Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng các đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Xuân Thọ, xã Xuân Trường.
Và phường 11 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Các cử tri thành phố Đà Lạt đã kiến nghị về một số vấn đề như quy hoạch đất đô thị và đất sản xuất.
Điện thắp sáng, nước sạch nông thôn, vấn đề ô nhiễm tại nhà máy rác Xuân Trường.
Vấn đề quy hoạch ba loại rừng gây khó khăn cho vùng sản xuất, đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp.
Đồng chí Trương Thị Mai đã giải đáp các vấn đề mà cử tri phản ánh.
Đây là những vấn đề rất xác đáng, sát với lợi ích, quyền lợi của nhân dân và sự phát triển chung của địa phương.
Đồng chí cũng đề nghị tỉnh Lâm Đồng giải quyết dứt điểm vấn đề ô nhiễm tại các bãi rác Cam Ly, nhà máy xử lý rác Xuân Trường.